Tết Nguyên đán năm nay nghỉ kéo dài 9 ngày, do vậy nhu cầu đi lại của hành khách có thể sẽ tăng cao đột biến.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội đã tăng cường phân luồng chống ùn tắc giao thông.
Tại khu vực các bến xe khách liên tỉnh và trong nội đô.
Dù còn mấy ngày nữa mới chính thức là ngày nghỉ Tết của cán bộ công chức viên chức Hà Nội.
Nhưng đã có khá nhiều người lao động tự do lên đường về quê đón Tết.
Sau những tháng ngày xa quê, họ trở về với những quả cáp và nhiều đồ dùng cá nhân.
Vui mừng hơn là ra bến xe, họ đã bắt kịp chuyến xe khách mà không phải mất nhiều thời gian chờ đợi.
Theo công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, lượng khách qua bến trong dịp Tết Nguyên đán sẽ tăng khoảng 30 đến 50% so với ngày thường.
Cùng với việc tăng chuyến, đơn vị này cũng yêu cầu các bến xe phối hợp chặt chẽ.
Với các lực lượng công an.